Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF và công ty dược Việt Nam Vabiotech cho biết lô vaccine Sputnik V thử nghiệm đầu tiên đã được sản xuất ở Việt Nam.
Các mẫu thử nghiệm từ lô vaccine sẽ được chuyển đến Viện Gamaleya của Nga để kiểm tra chất lượng.
RDIF và Vabiotech đang tích cực triển khai chuyển giao công nghệ vaccine.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Bộ Y tế đã phê duyệt sử dụng khẩn cấp vaccine Sputnik V.
Đây là vaccine đầu tiên được phê duyệt trên thế giới và cho đến nay, vaccine này đã được phê duyệt và sử dụng ở hơn 60 quốc gia.
Sputnik V sử dụng công nghệ vector, cơ chế của nó là sử dụng virus vô hại đưa protein của nCoV vào tế bào người, giúp kích thích phản ứng của hệ miễn dịch.
Theo kết quả các thử nghiệm lâm sàng được công bố, vaccine Sputnik V hiệu quả 91,6% và là một trong ba loại vaccine có hiệu quả cao nhất trên thế giới chống lại virus SARS-CoV-2.
các thử nghiệm lâm sàng được công bố vaccine sputnik v hiệu quả cao nhất trên thế giới chống lại virus sars cov hai